Sáng nay, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành cưỡng chế công trình vi phạm của ông Nguyễn Ngọc Sự, ngụ tại thành phố Hà Nội.
Công trình bị cưỡng chế có diện tích là 24.500 m2, tọa lạc tại xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được công ty cổ phần địa ốc Alibaba phân phối đất nền dưới tên là dự án Alibaba Tân Thành Center City 1.
Dự án Alibaba Tân Thành Center City 1 do ông Nguyễn Ngọc Sự đứng tên chủ sở hữu đất và công ty cổ phần địa ốc Alibaba phân phối nền đất cho khách hàng.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, tại dự án này, công ty Alibaba đã phân phối 346 nền với tổng giá trị hơn 189 tỷ đồng và đã thu hơn 102 tỷ đồng.
Cũng theo cơ quan điều tra, khu đất đã hoàn thiện 80% cơ sở hạ tầng như làm đường, vỉa hè, dựng cột điện và trồng cây.
Ủy ban Nhân dân xã Phú Mỹ xác định chủ đất chưa được cấp phép đầu tư dự án, không có quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết 1 trên 500, không có giấy phép cải tạo mặt bằng, xây dựng hạ tầng, chưa nghiệm thu hạ tầng, tách phân.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ đã ra quyết định cưỡng chế, buộc chủ đất thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả vì đã làm thay đổi hiện trạng và mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
Không phải là đất trồng lúa, đất rừng phòng hộ, đất rừng đặc dụng sang đất phi nông nghiệp mà không được cơ quan có thẩm quyền cho phép.